Cao nên phía Đông Bắc Bộ sẽ nhiều mây hơn, có mưa vài nơi, tập trung ở phía Nam đồng bằng, nhiệt độ cao nhất là 26 đến 29 độ, phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Ngày có nắng với nhiệt độ ban trưa từ 29 đến 32 độ. Tại Trung Bộ, từ nay cho đến hết ngày mai, ở khu vực từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Cụ thể, lượng mưa từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi là từ 70 đến 150 mm, có nơi trên 250 mm.
Các tỉnh Nghệ An, Bình Định 20 50 mm, có nơi trên 70 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Từ nay đến ngày 27 tháng 10, trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 5 m, hạ lưu từ 1 đến 3 m.
Đỉnh lũ trên các sông khả năng lên mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2.
Riêng sông Kiến Giang, Quảng Bình khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Về tình hình nhiệt độ, cao nhất ngày mai tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận 29 ba mươi hai độ.
Tại Nam Bộ, thời tiết phổ biến là ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Mực nước tại các trạm vùng hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai tiếp tục lên trong 2 ba ngày tới, sau xuống nhanh.
Đỉnh chiều đợt này có khả năng xuất hiện vào ngày 26 và ngày 27 tháng 10.
Tại trạm Phú An và Nhà Bè có thể lên mức 1,68 đến 1,73 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều là từ 5 đến 7 giờ và 17 đến 19 giờ.
Tại trạm Thủ Dầu Một có thể lên mức là 1,72 đến 1,77 m.
Tại trạm Biên Hòa có thể lên mức 1,95 đến 2 m.
Trên biển Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có mưa rông, gió Đông Bắc cấp 5, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa có mưa rông, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 30 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, có mưa, mưa rào và rông vài nơi, đêm và sáng trời lạnh.
nhiệt độ ngày đêm ra động trong khoảng từ hai mươi một hai mươi chín độ